Anh Nguyễn Thế Vinh, chú phường Ngọc Hiệp, thành phố Nha Trang là một trong những nạn nhân của nhóm tội phạm trộm cắp xe máy.
Dựng xe ngay trước cửa phòng trọ nhưng lại khuất tầm nhìn.
Chỉ một thoáng chủ quan không chú ý, chiếc xe máy trị giá hơn 40 triệu đồng đã bị bọn tội phạm lấy mất.
Chủ nhật thì được nghỉ thì có đi cà phê với anh em về. Nhưng mà sau khi mà để xe ở phòng trọ thì lúc 8 giờ thì đứa em họ ra thì nó vẫn thấy ở xe ở vị trí cũ. Mà sau khi 10 giờ em ra để em dắt xe vào thì phát hiện là xe mất rồi, không còn nữa. Những tháng cuối năm 2019, việc mất trộm xe máy ở thành phố Nha Trang diễn biến khá phức tạp, nhất là các địa bàn xã phường vùng ven.
Để đấu tranh, công an thành phố Nha Trang đã lập chuyên án, tập trung các lực lượng và biện pháp nghiệp vụ.
Đến đầu tháng 12, công an thành phố Nha Trang đã bắt được nhóm đối tượng gây án và nhóm đối tượng chuyên đi tiêu thụ xe.
Đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận trong hơn 2 tháng qua đã gây ra 12 vụ trộm cắp xe máy các loại.
Từ nguồn tin của quần chúng nhân dân sau khi bị mất phát hiện là có những thông tin đối tượng là gọi điện thoại đến chuộc xe.
Rồi là các cái hình ảnh mà đối tượng đao, các cái phương tiện của người dân đó.
Ngày 17 tháng 10 thì chúng tôi có xác lập chuyên án là 119. Thì quá trình là sử dụng các biện pháp nghiệp vụ phối hợp với nhiều lực.
Chúng tôi đã phá thành công cái chuyên án đó, bắt.
Là 4 đối tượng, trong đó là hai đối tượng là trực tiếp là đi trộm, rồi là hai đối tượng là về là tập trung là tiêu thụ. Và.
Tiêu thụ ở ngoài địa bàn và tiêu thụ ở trong địa bàn thành phố.
Đến thời điểm này, công an thành phố Nha Trang đã thu được 20 chiếc xe máy mà các đối tượng đã lấy và tiêu thụ.
Việc triệt xóa nhóm tội phạm này góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên qua đây cũng có thể thấy việc bảo vệ tài sản của một số người dân.
còn rất chủ quan lơ là.
Đây là điều kiện để bọn tội phạm trộm cắp hoạt động, nhất là thời điểm từ nay đến Tết Nguyên đán.
Tiếp theo là một số tin vắn an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện 9 đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Tại nhà Võ Phi Sơn, chú tại xã Sơn Nguyên, huyện Sơn Hòa.
Lực lượng công an đã thu giữ gần 12 triệu đồng, 6 xe máy và một số dụng cụ để đánh bạc.
Một đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức đá gà ăn tiền tại khu đất trống thuộc hẻm 345 đường Trần Hưng Đạo.
Khóm 8 phường 3 thành phố Sóc Trăng, vừa bị lực lượng chức năng công an thành phố Sóc Trăng bắt giữ.
Thu giữ tại hiện trường gần 12 triệu đồng, hai con gà, 14 điện thoại di động, 4 xe máy cùng một số tăng vật có liên quan.
Bất ngờ kiểm tra quán bar OQ Lounge có địa chỉ tại số 20 Bạch Đằng vào rạng sáng ngày hôm nay.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện hàng trăm sản phẩm hàng hóa.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua làm việc, công an quận Hải Châu đã tạm giữ số hàng gồm 383 chai rượu ngoại các loại.
Trên 60 chai bia có in chữ nước ngoài, hơn 30 bao thuốc lá hiệu sc và 59 bình si sa.
Tại thời điểm phát hiện, cơ sở này không xuất trình được bất cứ giấy tờ nào liên quan để chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cùng với đó, cơ sở này còn hoạt động quá giờ quy định và gây ồn ào, huyên náo khu dân cư.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản và tạm giữ toàn bộ số.
Hàng nói trên để xác minh làm rõ.
Khi tàu đang hành nghề tại vị trí cách đảo Đá Bắc thuộc quần đảo Hoàng Sa khoảng 18 hải lý về hướng đông bắc.
Thuyền viên Nguyễn Văn Sơn gặp tai nạn lao động nghiêm trọng do bị ngã từ trên cao xuống dẫn đến bất tỉnh.
Vào sáng nay, lực lượng cứu nạn tàu SIR 412 đã đưa thuyền viên Sơn về đến thành phố Đà Nẵng an toàn.
Và bàn giao cho cơ quan chức năng.
Nhờ được cấp cứu kịp thời.
Nạn nhân bước đầu đã vượt qua cơn nguy kịch, tính mạng được bảo toàn.
Trước đó vào hồi 15 h 35 phút ngày 13 tháng 12, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được thông báo.
Từ ông Nguyễn Kim là thuyền trưởng của tàu QNG 94848 TS.
Theo tin từ ông Kim, thuyền viên Nguyễn Văn Sơn gặp tai nạn lao động nghiêm trọng do bị ngã từ trên cao xuống dẫn đến bất tỉnh.
Theo chẩn đoán từ các y bác sĩ, nạn nhân Sơn bị đa chấn thương nghiêm trọng ở phần đầu.
Nhiều khả năng bị chấn thương sọ não.
Tổn thương đốt sống cổ, cần sớm được tiếp cận y tế và đưa về đất liền để điều trị khẩn cấp.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Tú, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bình Tân, xã Phước Minh, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m62, có nốt ruồi cách 2,5 cm trên trước cánh mũi phải.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Quang Thái, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại ấp 4.
Xã Suối Dây, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Và đối tượng Đinh Thị Thảo, sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại số 16B, Đường Thành.
Phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.